Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Những tháng cuối năm 2019, do nhu cầu tập trung hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Dịp lễ Tết cuối năm, các doanh nghiệp đều gia tăng tuyển dụng lao động.
Đặc biệt là lao động phổ thông, lao động làm việc thời vụ bán thời gian.
Những tháng cuối năm, tp hcm cần khoảng 75.000 chỗ làm việc.
Trong đó tháng 10 cần khoảng 20 chỗ làm việc, tháng 11 cần khoảng 25 chỗ làm việc.
Tháng 12 cần khoảng 30 chỗ làm việc.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã tìm đến trung tâm để đăng tin tuyển dụng lao động.
Cho thị trường cuối năm, chủ yếu cần tuyển dụng sinh viên làm việc bán thời gian.
Trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Công việc được tuyển dụng chủ yếu là thu ngân, nhân viên kho, nhân viên lên hàng, gói quà.
Chế biến tại siêu thị, phục vụ, phụ bếp, giữ xe nhà hàng, chuỗi cửa hàng ăn uống.
Nhân viên kho bãi, nhân viên bảo vệ, giao hàng, gói bánh Tết, trực tổng đài chăm sóc khách hàng.
Phụ việc nhà, v v.
Với mức lương tính theo giờ, trung bình từ 18 đồng đến 25 đồng một giờ.
Hoặc từ 7 triệu đồng đến 9 triệu đồng một tháng đối với thực tập sinh.
Mức lương hỗ trợ tùy thuộc vào mức độ tham gia công việc của sinh viên tại doanh nghiệp.